Sau khi các đô thị lớn ở nước ta ra quân giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Thì ngày 20 tháng 3, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã phát động chiến dịch lấy lại vỉa hè cho người dân.
Trên một số tuyến đường chính của thành phố.
Ngay trong ngày đầu ra quân, các lực lượng chức năng của thành phố Hà Tĩnh đã kiên quyết xử lý các hành vi cố tình lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Làm nơi sản xuất kinh doanh để vật dụng, đậu đỗ phương tiện sai quy định.
Đồng thời tiến hành tháo rỡ các vật dụng trái phép không đúng quy định như bậc tam cấp, cầu dắt xe, bồn hoa, mái che, ống thoát nước, biển quảng cáo và băng rôn.
Theo ghi nhận, đa phần người dân thành phố Hà Tĩnh đều đồng tình hợp tác với lực lượng chức năng.
Thậm chí một số gia đình cửa hàng đã tự ý thao dỡ những biển hiệu lấn chiếm vỉa hè.